Hôm nay tiếp tục phiên tòa phúc thẩm xét xử vụ án thất thoát hơn 830 tỷ đồng.
Xảy ra tại công ty găng thép Thái Nguyên Tisco.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên y án đối với cựu Tổng Giám đốc Tisco Trần Trọng Mừng.
Bị cáo Trần Trọng Mừng bị đề nghị mức án 9 năm 6 tháng tù.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Đại diện Viện Kiểm sát nhận thấy bản án sơ thẩm áp dụng hình phạt tù.
Và mức bồi thường dành cho các bị cáo là có cơ sở, phù hợp với quy định của pháp luật.
Riêng đối với bị cáo Đậu Văn Hùng, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thép Việt Nam VNS.
Đã khắc phục toàn bộ thiệt hại là 60 tỷ đồng.
Vì vậy, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị áp dụng chính sách khoan hồng đặc biệt đối với ông Hùng.
Bị cáo Hoàng Ngọc Diệp, nguyên thành viên Hội đồng Quản trị Tisco.
Cũng được ghi nhận đã khắc phục xong hậu quả số tiền 6 tỷ đồng.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử chấp nhận một phần kháng cáo của hai bị cáo Hùng và Diệp.
Đề nghị bác kháng cáo của các bị cáo còn lại, đề nghị giữ nguyên hình phạt và số tiền buộc các bị cáo còn lại phải bồi thường.